Việc cách ly F1 tại nhà cũng như rút ngắn thời gian điều trị F đảm bảo quy trình nghiêm ngặt.
Bên cạnh sự tự giác tuân thủ của người cách ly, còn có sự chung tay của ban ngành giám sát.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến rất phức tạp trên địa bàn Đồng Nai.
Lực lượng chức năng tại hàng trăm chốt kiểm soát các khu vực phong tỏa trên địa bàn.
Đang ngày đêm căng mình giữa mưa gió nắng nóng, vượt qua khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ để sớm đẩy lùi dịch bệnh trên địa bàn.
Liên tiếp trong những ngày gần đây.
Tại Đồng Nai và khu vực Đông Nam Bộ xuất hiện những cơn mưa lớn kéo dài hàng giờ đồng hồ.
Điều này đã khiến lực lượng làm nhiệm vụ tại nhiều chốt kiểm soát vô cùng gian truân.
Đặc biệt, khi có mưa lớn đổ về đã làm nhiều chốt ngập nước, gãy đổ, các vật dụng bị ướt ẩm thấp.
Tuy nhiên, với tinh thần không quản ngại gian khó.
Cán bộ chiến sĩ đã cố gắng vượt qua khó khăn để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Trong quá trình làm việc tại chốt thì tôi nhận thấy là đa số là ý thức của người dân là chấp hành tốt.
Cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng bên cạnh đó thì vẫn có một số trường hợp thì ý thức của người ta chấp hành thì vẫn là chưa được tốt lắm.
Đối với những trường hợp đó thì tôi cũng đã giải thích về những nội dung.
Những quy định của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cho người ta nghe và hiểu.
Thì sau khi được giải thích thì người ta cũng đã nhận thức ra và người ta đã chấp hành.
Trước đó, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa.
Cũng đã quyết định thực hiện phong tỏa 14 ngày đối với 8 phường tại thành phố Biên Hòa.
với khoảng 300.000 người.
Hiện tại dịch bệnh trên địa bàn thành phố Biên Hòa nói riêng và tỉnh Đồng Nai nói chung.
Đang diễn biến hết sức phức tạp, lây lan nhanh, khó kiểm soát.
Liên quan đến ổ dịch tại các chợ, khu nhà trọ và trong công ty doanh nghiệp.
Các ngành chức năng đang ngày đêm căng mình truy vết, cách ly sớm để kiểm soát các ổ dịch lớn.
Chốt của phường Trảng Dài được các đồng chí công an tỉnh, dân phòng.
Rồi bảo vệ dân phố cùng với các ban ngành đã nỗ lực kiểm soát người ra.
Đúng chỉ thị của Chính phủ. Để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh đã quyết định thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch covid mười chín.
Với 122 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Biên Hòa.
Để tuần tra kiểm soát, phát hiện và phối hợp với công an 13 phường xã thuộc địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
chỉ tính từ ngày mười bốn tháng bảy đến ngày hai mươi tháng bảy hai mươi tổ kiểm tra cơ động của công an tỉnh

Lập biên bản 482 trường hợp vi phạm, đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 64 trường hợp.
với số tiền 124 triệu đồng.
Để đẩy lùi dịch bệnh Covid-19, các lực lượng tuyến đầu vẫn đang căng mình ngày đêm thực hiện tốt nhiệm vụ.
Từ đó góp phần giúp người dân trong vùng cách ly, phong tỏa yên tâm hơn.
Để chấp hành tốt các quy định theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và phục vụ tốt hơn cho công tác truy vết, khoanh vùng và dập dịch của cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, khi cả nước đang trong cao điểm tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Thì vẫn xuất hiện những hành vi đáng lên án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối tượng Phan Hữu Điệp Anh, 60 tuổi, ngụ tại phường 19 quận Bình Thạnh.
Để làm rõ về hành vi tung tin xuyên tạc công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, từ tháng 5 năm 2021, Phan Hữu Điệp Anh đã đăng ký tài khoản Facebook.
Với tên Phan Anh Hữu thông qua số điện thoại di động của mình.
Bằng tài khoản này, đối tượng đã phát tán lên mạng xã hội và thông qua những hội nhóm trên mạng.
Thường xuyên đăng tải những bài viết, hình ảnh có nội dung chống phá đảng, chính quyền.
Gây hoang mang cho người dân thành phố, xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Mới đây, đối tượng Điệp đã đăng tải clip hình ảnh một người tự thiêu kèm thông tin thất thiệt.
Là người này bức xúc vì cách thức chống dịch nên dẫn đến hành động tự thiêu.
Tại cơ quan công an, Phan Hữu Điệp Anh đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Công an đang tiếp tục rà soát, xác minh, nhận diện nhiều tài khoản mạng xã hội.
Đã và đang tung tin sai sự thật, xuyên tạc về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, đề nghị người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không chia sẻ bình luận những thông tin chưa kiểm chứng sai sự thật.
Xuyên tạc về tình hình dịch Covid 19 khi chưa được các cơ quan chức năng xác nhận.
Tại tỉnh Vĩnh Long, lực lượng chức năng vừa kiểm tra xử lý nhóm đối tượng có hành vi.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trong lúc tuần tra, tổ công tác kiểm tra tại hộ của ông Nguyễn Vĩnh Thường.
Sinh năm 1975, trú tại ấp 3 xã Hòa Thạnh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện có 5 người hộ khẩu tại các huyện Mang Thít, Tam Bình và Long Hồ.
Đang tụ tập bất chấp dịch bệnh covid mười chín nên tổ công tác yêu cầu kiểm tra hành chính.
Đồng thời mời các đối tượng trên về cơ quan để làm việc.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính và đề xuất.
Ủy ban nhân dân huyện Tam Bình ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Mỗi người 15 triệu đồng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng.
Biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt quả tang 44 đối tượng.
Tụ tập bay lắc sử dụng ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn thị trấn Minh Đức.
Huyện Thủy Nguyên bất chấp tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đang diễn biến phức tạp.
Trước đó tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke Phố Núi.
Tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, lực lượng chức năng phát hiện.
Bên trong phòng hát VIP 1 và VIP 3 có 44 người, gồm 20 nam và 24 nữ.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét tại phòng hát, lực lượng công an thu giữ nhiều đĩa xứ.
Và túi ni lông chứa tinh thể màu trắng và các viên màu vàng.
Nghi là ma túy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả xét nghiệm nhanh cho thấy 35 trong tổng số 44 đối tượng.
Bị bắt quả tang đã dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án ba cha con bị truy sát ở xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Xuân Công lãnh án tử hình.
Sáu bị cáo còn lại là Nguyễn Công Niên, Nguyễn Xuân Thành, Nguyễn Tấn Thịnh.
Nguyễn Triều Phong, Phạm Trương Hồng Quân và Phan Tấn Nhật.
Cùng chịu mức án từ 9 năm tù đến trung thân cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, nhà ông Nguyễn Văn Mười tại xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Chăn nuôi lợn bốc mùi hôi thối cho nên khiến nhà hàng xóm là gia đình ông Phạm Hồng Văn bức xúc.
Hai người con trai của ông Văn là Phạm Ngọc Cấp và Phạm Hồng Phát.
Thường ném đá lên mái nhà của ông Mười.
Bực tức trước hành động trên, cháu của ông Mười là Nguyễn Công Niên.
Đã rủ thêm hai người bạn là Công và Thành sang nhà hàng xóm giải quyết mâu thuẫn.
Trưa ngày 14 tháng 6 năm 2019, nhóm.
Của Niên bị Cấp và Phát cầm hung khí đuổi đánh cho nên đã nhờ thêm ba đối tượng khác.
Là Nguyễn Tấn Thịnh, Phan Tấn Nhật, Nguyễn Triều Phong đến giúp sức đánh cha con ông Văn.
Tuy nhiên do cha con ông Văn cầm hung khí chống trả quyết liệt nên cả nhóm đành bỏ chạy.
Cho đến tối cùng ngày, cả nhóm rủ thêm Phạm Trương Hồng Quân quay trở lại cầm hung khí.
Xông vào nhà đánh chém cha con ông Văn.
Hậu quả ông Văn tử vong tại chỗ.
Phát bị thương tích tỷ lệ 30%, còn Cấp bị thương tích tỷ lệ 10%.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt và khám xét.
Nơi ở, nơi làm việc của hai đối tượng là Nguyễn Văn Vọng, nguyên giám đốc và Lê Hải Hùng.
Đang là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên cà phê e sim.
Ở huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
theo kết quả điều tra ban đầu trong hai nhiên vụ cà phê hai nghìn mười một hai nghìn mười hai
Và 2015-2016, ông Vọng với vai trò là giám đốc công ty đã ký khống 4 chứng từ chi tiền vận chuyển thu hoạch cà phê.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó ông Vọng đã chỉ đạo cho bộ phận kế toán tại hai nông trường trực thuộc.
Lập khống các bảng tổng hợp chi phí vận chuyển cà phê nhập kho gửi về bộ phận kế toán của công ty.
Để lập hồ sơ hợp thức quyết toán.
Tất cả hơn 1 tỷ đồng này, ông Vọng đã duyệt chi quà Tết, tiếp khách, phúc lợi cho công ty.
Cũng theo kết quả điều tra, đối với số tiền hơn 400 triệu đồng lập khống năm 2000.
Trong quá trình xác minh, ông Vọng đã nộp lại 250 triệu đồng.
Ông Hùng nộp lại hơn 152 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Riêng số tiền gần 658 triệu đồng lập khống năm hai nghìn mười ba.
Thì Tổng công ty Cà phê Việt Nam đã có công văn cho phép công ty cà phê Exim.
Xuất toán ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh, chuyển qua quỹ thi đua khen thưởng.
Theo kết luận giám định của Sở Tài chính Đắk Lắk.
Việc công ty cà phê Exim lập khống 4 chứng từ gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng xác định mặc dù ông Vọng, ông Hùng tự nguyện nộp lại hơn 400 triệu đồng.
Và Tổng công ty Cà phê Việt Nam cho phép công ty cà phê Exim xuất toán số tiền gần 658 triệu đồng.
Ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh, chuyển qua quỹ thi đua khen thưởng.
Nhưng bản chất của hành vi phạm tội vẫn không thay đổi.
tổng công ty cà phê việt nam cho phép công ty cà phê airseam xuất toán số tiền gần sáu trăm năm mươi tám triệu đồng
Hôm qua trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, tổ tuần tra 8394 phường Hòa Minh.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên.
Đang cầm theo dao phóng lợn để giải quyết mâu thuẫn.
Cụ thể vào thời điểm trên tại tuyến đường Gò Nảy 9 giao với Triệu Luật.
Thuộc địa bàn phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tổ tuần tra 8394 của phường đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên gồm 7 người.
Đang cầm theo dao phóng lợn liền tổ chức ngăn chặn.
Khi thấy lực lượng chức năng, cả nhóm bỏ chạy và ngay lập tức năm thanh niên.
Có tuổi từ 16 cho đến 18 tuổi, trú tại nhiều địa phương trên địa bàn thành phố đã bị bắt giữ.
Vật chứng thu giữ là ba dao phóng lợn, một cây cưa cầm tay.
Qua làm việc, công an phường Hòa Minh xác định xuất phát từ mâu thuẫn của Nguyễn Phạm Anh Quý.
Tuổi trú tại địa phương với một nhóm thanh niên khác nên Quý đã nhắn tin.
Rủ thêm nhóm mình quen biết trên mạng xã hội cùng chuẩn bị hung khí đi chém nhau.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị phát hiện và ngăn chặn.
Công an phường Hòa Minh đang lập hồ sơ xử lý và truy tìm các đối tượng còn lại có liên quan đến vụ việc.